Trong khi mưa bão đang gây ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân các tỉnh miền núi phía Bắc.
Thì tại Điện Biên, dự án bố trí ổn định dân cư vùng thiên tai Bản Hột, xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa.
Nhằm đưa người dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở lũ quét đến nơi ở mới an toàn hơn, đã triển khai hơn một năm.
Nhưng các hộ dân sống trong vùng cảnh báo có nguy cơ xảy ra lũ quét vẫn chưa được di rời.
Người dân đang sống trong lo âu thấp thỏm từng ngày trước các cơn bão liên tục ập đến.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã hơn một năm trôi qua, từ khi dự án bố trí ổn định dân cư vùng thiên tai Bản Hột, xã Mường Đun được ký quyết định.
Tiến độ thi công ì ạch khiến các hạng mục gần như chưa được tiến hành triển khai.
Một mùa mưa nữa lại đến, sự lo sợ bị lũ cuốn trôi, vùi lấp đang đè nặng lên tâm trí 54 hộ dân bản Hột.
Đặc biệt là đối với các hộ giáp ven suối nằm trong vùng cảnh báo cực kỳ nguy hiểm, phải quy hoạch di rời khẩn trương.
Bây giờ chúng tôi thì đang ở rất là gần chỗ nước suối này, cũng như là trời mưa đổ về chúng tôi cũng rất nguy hiểm.
Và cũng hoang mang về lúc mưa đổ về nước to, mong cơ quan huyện, cơ quan có thẩm quyền.
Cố gắng giúp đỡ tạo điều kiện để chúng tôi di dời khỏi những vùng nguy hiểm.
Dân rất cực kỳ là sợ và lo, rất lo, lo ngay hàng ngày rất lo.
Nhưng từ khi có cái dự án thì nói chung là trong 3 điểm mặt bằng để di 54 hộ dân trong thôn bản tôi đi ra.
Thì cũng đã cơ bản là cũng đã xong hai điểm, còn một điểm thì chưa thi công xong.
Nhưng cơ bản là chúng tôi cũng cố gắng tạo điều kiện để vận động người dân lên.
Ở nhưng cơ bản là còn có những cái vấn đề chính là nước và điện chưa có.
Sau này tôi kính mong thế nào xong Đảng, Nhà nước cố gắng quan tâm để thế nào dân lên kia để mà sống, an tâm để mà sống.
Theo quy hoạch của dự án.
54 hộ dân bản Hột sẽ được di rời đến 3 địa điểm mới với tổng diện tích quy hoạch gần 5 hectare.
Mỗi hộ sẽ được hỗ trợ 20 triệu đồng cho việc di chuyển và làm nhà mới.
Tuy nhiên hiện tại, Ủy ban nhân dân huyện Tủa Chùa chỉ mới cơ bản thực hiện các hạng mục giải phóng mặt bằng.
Đường giao thông, hệ thống thoát nước và di chuyển được một số nhà, còn lại những hạng mục khác đến nay vẫn đang nằm trên giấy.
Đến nay thì cái nguồn kinh phí để bố trí cho cái dự án này thì mới bố trí được 10 trên tổng số.
Tỷ đồng. Đến nay thì cũng đã bắt đầu bước vào mùa mưa lũ của 2000.
Ở cái vùng này thì cũng rất là nguy hiểm.
Nhân dân thì cũng rất là mong muốn là sớm được bố trí cái nguồn kinh phí đền bù giải phóng mặt bằng.
Cũng như là bố trí cái tiền hỗ trợ cho nhân dân để di chuyển lên trước mùa mưa.
Và khẩn trương bố trí các hạng mục về điện cũng như là nước sinh hoạt để cho người dân khi di chuyển lên.
Có đủ các điều kiện để đáp ứng cái nhu cầu cuộc sống.
Hiện nay bà con bản Hột đã được bốc thăm chia đất trên mặt bằng mới.
Thế nhưng, kinh phí hỗ trợ di chuyển là 20 triệu đồng trên một hộ vẫn chưa được bố trí.
Bởi vậy, hầu hết các hộ dân vẫn chưa thể di chuyển được.
Đến giờ thì di dời được 3-4 hộ, nhưng được hai hộ là được sắp xếp nhà ổn định.
Còn 3-4 hộ còn nhà tạm nhưng điện và nước vẫn chưa còn, chưa giải quyết được nhà nước. Thế chúng tôi kính mong cấp trên.
Với những khó khăn mà Ủy ban nhân dân huyện Tủa Chùa đưa ra thì gần như có thể nhìn thấy mùa mưa năm nay.
Người dân bản Hột sẽ phải lại tiếp tục gồng mình chống chọi cùng thiên tai để tránh thiệt hại do bão lũ gây ra.
Hiện bà con trong bản đã chủ động sơ tán tài sản ra khỏi nhà, tuy nhiên đó chỉ là giải pháp tình thế.
Vấn đề cấp thiết nhất lúc này là tỉnh Điện Biên cần khẩn trương bố trí kinh phí để hoàn thành dự án.
Di rời toàn bộ số người dân sống trong vùng nguy hiểm đến nơi ở mới an toàn, tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.